Thưa quý vị, trung bình để người chăn nuôi hòa vốn, giá lợn tối thiểu phải là 35.000 đồng một kg.
Thế nhưng trong những ngày gần đây, giá lợn xuất chuồng đã xuống kỷ lục chỉ trên dưới 20.000 đồng một kg.
Như vậy, mỗi con lợn bán ra, người nông dân chịu lỗ 2,5 triệu đồng.
Càng nuôi càng lỗ, bán thì không được. Chưa bao giờ người chăn nuôi lợn lại rơi phải tình cảnh khó khăn như lúc này.
Con lợn đến thời điểm xuất chuồng, trọng lượng đã vượt 150 kg.
Với giá bán hiện tại chỉ dưới 20.000 một kg, ông Ánh đã lỗ hơn 150 triệu đồng.
Một tuần qua, chưa lái buôn nào đồng ý mua số lợn này.
Mỗi ngày, ông Ánh mất thêm 35.000 đến 40.000 tiền thức ăn cho một con lợn.
Nếu không bán nhanh, số tiền thua lỗ còn hơn nữa. Lỗ bây giờ mỗi con này lợn của tôi giống của tôi đẻ.
Xã Ngọc Lũ có nghề chăn nuôi lợn từ hàng chục năm qua.
Xã có 3.000 hộ dân thì tới hơn 1.600 hộ chăn nuôi.
Năm ngoái giá lên cao, người dân Ngọc Lũ ồ ạt tăng đàn, đầu tư thêm chuồng trại.
Khi cơn bão giá trôi qua, những hộ mới đầu tư như gia đình anh Tú mới thấm thía kết cục của việc sản xuất chạy theo giá thị trường.
Năm ngoái là cái thời điểm hiện tại như bây giờ là tầm triệu rưỡi, triệu sáu một con mà còn không có mà bán.
Nhưng mà năm nay.
Thì lại không muốn cho nó đẻ, đẻ ra là lỗ, mà không có thì muốn là còn đẻ ra mà bây giờ còn không có tiền, mà tiền nong bây giờ mà như đại lý.
Ăn đại lý chịu nó cắt cám.
Mà nó cắt cám rồi tha để nó chết thôi.
Bán thì không bán được.
Chết còn đỡ lỗ hơn.
Chết ngay từ thời điểm mới đẻ ra thì còn đỡ lỗ hơn là để nuôi lên.
Mà nuôi lên thì không có cám mà nuôi.
Năm 2016 phải nói là cái giá lợn đỉnh cao là 56.000 đồng trên một con.
Thì có thể nói là nhân dân cũng từ cái phát triển kinh tế của Ngọc Lũ xác định.
Chăn nuôi là mũi nhọn, cho nên là cái vấn đề tăng đàn.
Rồi tăng chuồng là cũng có cái tăng cao khoảng tầm 20%.
Và đặc biệt là cái sản lượng cao nhất tới 80 đến 100 ngàn con trên lứa.
Đấy là một cái thời điểm mà có thể nói là khá cao, đỉnh điểm.
Cuối năm ngoái, giá lợn bắt đầu có xu hướng giảm.
Thế nhưng tổng đàn lợn cả nước vẫn xấp xỉ 27,8 triệu con.
Đến tháng 3 năm 2017, đàn lợn đã tăng lên khoảng hơn 29,6 triệu con.
Tổng đàn gia tăng ồ ạt đã đẩy nguồn cung tăng đột biến.
Khiến giá lợn hơi chạm đáy trong 10 năm qua.
Đã đến lúc ngành chăn nuôi cần có định hướng thị trường hơn.
Thay bằng phát triển tự phát như hiện nay.
Cần phải đi đàm phán để có những cái hướng tiêu thụ cho cái.
Ngành chăn nuôi của Việt Nam của chúng ta.
Chứ nếu cứ để tình trạng mà các tập đoàn, các công ty và người nông dân.
Nó tiếp tục tăng đàn như thế này.
Thì chắc chắn rằng ngành chăn nuôi của chúng ta đang bước vào cái giai đoạn phá sản.
Hiện tại cả nước đang tồn đọng khoảng 600.000 con lợn trọng lượng trên 100 kg đến lúc xuất chuồng.
Hơn 60.000 tấn thịt lợn tồn đọng đặt ra một vấn đề cấp bách ngay lúc này.
Là làm thế nào để.
Giải cứu ngành chăn nuôi lợn và người nông dân.
Bằng mọi giá, phải nhanh chóng và khẩn trương giải cứu ngành chăn nuôi lợn.
Việc cứu ngành chăn nuôi lợn lúc này phải coi như đi chữa cháy.
Nếu chậm sẽ bị cháy hết.
Đây là những ý kiến của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Trong cuộc họp khẩn cấp với các doanh nghiệp chăn nuôi.
Để bàn giải pháp tìm đầu ra cho chăn nuôi lợn.
Những ngày qua.
Việc xuất khẩu lợn sang Trung Quốc.
Qua đường tiểu ngạch gần như đóng băng hoàn toàn.
Do thương lái ngừng thu mua.
Và chưa có dấu hiệu phục hồi trong những ngày tới.
Cách tốt nhất lúc này để giảm bớt khó khăn cho người chăn nuôi.
Là kêu gọi tiêu thụ thịt trong nước.
Bây giờ chỉ có cái quan trọng nhất của sản phẩm đó là thị trường.
Thị trường cần bao nhiêu ta sản xuất bấy nhiêu.
Thế nếu chúng ta mở ra được cái thị trường xuất khẩu.
Hoặc là chúng ta nâng cao cái sinh hoạt của người dân lên.
Để chúng ta ăn nhiều hơn.
Như các nước là mỗi một năm chúng ta ăn khoảng.
Năm 60 kg thịt móc hàm chẳng hạn.
Thì đương nhiên cái lượng sản xuất trong nước nó phải cao lên.
Thì lúc đó chúng ta sản xuất nhiều lên.
Một giải pháp khác được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cho là rất cần thiết lúc này là kêu gọi người tiêu dùng.
Tăng cường sử dụng thịt đông lạnh.
Chỉ cách đó, các doanh nghiệp mới thu mua.
Và cấp đông lưu trữ thịt.
Giúp giảm phần nào áp lực nguồn cung trên thị trường.
Chúng ta có dây chuyền chế biến, có kho dự trữ rồi.
Chúng tôi kêu gọi các anh là tập trung mua cái sản phẩm đó.
Đưa vào cái chế biến của mình, tạm trữ một phần.
Ngoài cái phân phối như hiện nay.
Dabaco hiện nay đang làm rất tốt.
Một ngày 1 triệu quả trứng bán hết không còn quả nào.
Tăng cường mua đi, mua thêm bên ngoài.
thì đợi hiện nay có tám cái trung tâm triều thị này
mua đi chế biến

Tất cả các bạn mà cùng đồng hành vào.
Thì tin tưởng chúng ta chia sẻ được cái khó khăn này.
Song song với đó, chúng ta cần tính đến các giải pháp giảm tổng đàn.
Để tạo sự ổn định cho ngành chăn nuôi lợn.
Theo thống kê.
Tổng đàn lợn của nước ta đã tăng gấp hơn 9 lần trong 20 năm qua.
Từ 3,2 triệu con lên 29,6 triệu con.
Đặc biệt, số đầu lợn nái tăng kỷ lục.
Từ 430.000 con lên 4,2 triệu con.
Chiếm gần 15% tổng đàn.
Kiểm soát đàn nái sẽ là giải pháp hữu hiệu lúc này.
Để kìm hãm tăng tổng đàn lợn trong thời gian tới.
Để có thể giảm đàn được.
Thì trước mắt người chăn nuôi phải cắt đàn nái.
Mà với cái số lượng heo đang dư tại thị trường.
Thì chúng tôi đang kêu gọi là dù chăn nuôi lớn hay nhỏ.
Trừ những cái người mà đã mất khả năng không còn đủ vốn để chăn nuôi được.
Thì đã nghỉ rồi.
Còn lại những anh nào còn đủ khả năng.
Thì chúng tôi kêu gọi nên giảm đàn nái khoảng 50.
Để hy vọng rằng mấy tháng nữa.
Thì cái tổng đàn của chúng ta mới có giảm xuống được.
Và từ đó thì hy vọng rằng cái cung cầu nó sẽ cân đối lại.
Và người chăn nuôi bắt đầu mới có thể sống lại được.
Với những giải pháp tình thế này.
Hy vọng người chăn nuôi và ngành chăn nuôi lợn nước ta.
Sớm thoát ra khỏi cơn bão giảm giá.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững ngành hàng mũi nhọn này.
Chúng ta cần tính đến những phương án lâu dài hơn.
Đó là quy hoạch tái cơ cấu ngành chăn nuôi.
Là khâu dự báo thị trường.
Và quan trọng hơn là sớm khai thông việc xuất khẩu lợn chính ngạch vào thị trường Trung Quốc.